Chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân. Hôm nay thứ ba ngày 12 tháng 4, chương trình sẽ có những nội dung chính sau đây. Bế mạc kỳ họp thứ 11 Quốc hội khóa 13. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc gặp mặt các thành viên chính phủ. Hội thảo khoa học đồng chí Hà Huy Tập với công tác xây dựng Đảng. Trong phần tin quốc tế, EU áp đặt thêm biện pháp chống trốn thuế. Ukraine bất đồng về thành phần chính phủ mới. Sau đây là nội dung chi tiết. Thưa quý vị và các bạn, sáng nay ngày 12 tháng 4, kỳ họp thứ 11 Quốc hội khóa 13 đã chính thức bế mạc sau 19 ngày làm việc. Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp. Trong phiên làm việc cuối cùng của kỳ họp, Chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế của Quốc hội Nguyễn Văn Giàu trình bày báo cáo giải trình tiếp thu, chỉnh lý dự thảo nghị quyết.
Tuy nhiên, do nhu cầu vốn cho đầu tư đổi mới, hiện đại hóa công nghệ lớn và các điều kiện liên quan đến môi trường nên các giải pháp công nghệ cho các doanh nghiệp được đề xuất nghiên cứu áp dụng còn hạn chế. Thưa quý vị và các bạn, nhiều năm.